Nhân kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng ngày 3 tháng 3 năm 1959, ngày 3 tháng 3 năm 2017 và 28 năm ngày Biên phòng toàn dân ngày 3 tháng 3 năm 1989, ngày 3 tháng
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và chúc mừng các cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Vui mừng khi nghe báo cáo của đồng chí Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về tình hình thực hiện nhiệm vụ của lực lượng.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, lực lượng bộ đội biên phòng đã không chỉ hoàn thành nhiệm vụ chính trị, là lực lượng nòng cốt chuyên trách trong bảo vệ chủ quyền.
Giữ vững từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc, mà còn là lực lượng quan trọng trong công tác phòng chống tội phạm ở biên giới, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Thực hiện xuất sắc nhiệm vụ đối ngoại nhân dân, đối ngoại giữa các lực lượng biên phòng của Việt Nam và các nước bạn.
Lực lượng bộ đội biên phòng cũng là lực lượng nòng cốt giúp nhân dân ở khu vực biên giới phát triển kinh tế, thực hiện an sinh xã hội.
Bày tỏ niềm xúc động và sự ngưỡng mộ trước những hy sinh to lớn và thầm lặng của lực lượng bộ đội biên phòng.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong chương trình các chuyến công tác tại các tỉnh biên giới.
Chủ tịch hội luôn ưu tiên dành thời gian thăm hỏi các cán bộ chiến sĩ tại các đồn biên phòng.
Chủ tịch hội chúc các cán bộ chiến sĩ lực lượng biên phòng luôn ra sức phấn đấu để hoàn thành tốt nhiệm vụ huấn luyện chiến đấu.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân, tô đậm thêm truyền thống vẻ vang của lực lượng.
Nhân dịp này, Chủ tịch Hội đã đến dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại phòng thờ Bác Hồ tại Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.